Sự phát triển nhanh chóng của mạng xã hội đã mang lại nhiều tiện ích trong đời sống, kết nối mọi người với nhau.
Tuy nhiên, mặt trái của việc chia sẻ những thông tin thiếu kiểm chứng và bịa đặt không chỉ gây hoang mang tâm lý cho người sử dụng mà còn gây bất ổn cho xã hội.
Lên mạng xã hội lan truyền tin đồn thất thiệt về việc xuất hiện vi khuẩn ăn thịt người.
Một cô gái trẻ ở Quảng Bình bị xử phạt vi phạm hành chính 12,5 triệu đồng.
Không chỉ đăng thông tin giả mạo, một số đối tượng khác còn giả mạo cả fanpage của cơ quan chức năng.
Những hành động này đang tạo nên nhiều dư luận xấu trong xã hội. Cháu cũng chỉ nghĩ là đơn giản là mình lập ra khoảng khoảng bắt là khoảng một thời gian thôi, khoảng tầm một tháng thôi, tháng 2 tháng đổ lại thì khi mà lượt tương tác được rồi là thay đổi. Vì cháu cũng biết là lập cái là giả mạo thì sẽ thay đổi nhanh, nhưng đó là như vậy thôi. Chứ cũng không nghĩ là để lâu. Cháu biết là việc của mình làm là hoàn toàn là sai trái. Khi tiếp nhận thông tin.
Từ các nguồn không chính thống, nhất là thông tin trên mạng xã hội, cần phải tìm hiểu, xác định tính chính xác của thông tin trước khi đăng tải, chia sẻ, tránh truyền đưa thông tin sai sự thật, thông tin xấu độc gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và bản thân người đăng tải phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tính đến nay, đã có hơn 10 trường hợp vi phạm luật an ninh mạng bị các cơ quan chức năng ở Quảng Bình xử lý.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng khuyến cáo đến mỗi cá nhân khi sử dụng mạng xã hội cần có ý thức tốt, biết sàng lọc thông tin để tránh bị lừa đảo.